Chiều ngày 9 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thanh Hà, 57 tuổi.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, 16 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2013 đến năm 2018, Hà đã đưa ra thông tin bản thân có khả năng xin được việc làm.
Xin đi học và xin chuyển công tác trong các ngành công an, giáo dục và y tế trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Từ đó thì bị cáo Hà đã thực hiện 21 vụ lừa đảo, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này đã được sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tại phiên tòa, Trần Thị Thanh Hà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.